Nhân ngày Quốc tế Người cao tuổi ngày 1 tháng 10, nhiều địa phương trên khắp cả nước đã triển khai các hoạt động có ý nghĩa, góp phần chăm lo đời sống cho người cao tuổi.
Tại Thanh Hóa, Ban đại diện Hội người cao tuổi của tỉnh đã đến thăm hỏi, tặng quà cho hội viên người cao tuổi ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đoàn đã đến thăm và tặng quà cho các ông bà từ 77 đến 100 tuổi ở các huyện Triệu Sơn, Đông Sơn, Quảng Sương.
Tại các huyện nơi đoàn đến thăm, đoàn đã ân cần hỏi thăm sức khỏe, tình hình cuộc sống sinh hoạt thường ngày của các hội viên.
Đồng thời gửi lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và trường thọ, động viên các cụ tiếp tục là tấm gương sáng cho con, cháu, người thân.
Tích cực học tập, lao động sản xuất, xây dựng gia đình hạnh phúc, khu dân cư văn hóa, góp phần vào sự phát triển của địa phương.